Ngày 8 tháng 11, kỷ niệm 25 năm bình thường hóa quan hệ kinh tế giữa Việt Nam Hoa Kỳ và 25 năm thành lập Hiệp hội Thương mại Mỹ tại Hà Nội.
AmCham đã tổ chức sự kiện đặc biệt với sự tham dự của ngài Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ Wilbur Ross và phái đoàn 17 doanh nghiệp Mỹ.
Là khách mời đặc biệt phát biểu trong buổi lễ, ông Wilbur Ross, Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ đã trình bày về chiến lược Ấn Độ-Thái Bình Dương.
Của chính quyền Tổng thống Donald Trump cùng những cam kết nhằm xúc tiến cho sự hỗ trợ của khu vực tư nhân Hoa Kỳ.
Trong nỗ lực phát triển cơ sở hạ tầng theo hướng thị trường và bền vững trên khắp thế giới.
Năm năm qua, người dân của cả hai quốc gia tin tưởng Hoa Kỳ và Việt Nam đã vượt qua những bi kịch trong quá khứ.
để xây dựng một mối quan hệ mạnh mẽ và sâu rộng như hôm nay.
Bộ Thương mại Hoa Kỳ cũng cam kết nỗ lực không ngừng nhằm thúc đẩy các hoạt động kinh tế của Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Và AmCham sẽ tiếp tục là cầu nối giữa các nhà lãnh đạo doanh nghiệp với chính phủ.
Để giúp tạo ra một môi trường kinh doanh hấp dẫn, minh bạch và ổn định tại Việt Nam.
Với những cơ chế đổi mới, Việt Nam nổi lên như một thị trường đầy tiềm năng, hứa hẹn nhiều cơ hội đầu tư kinh doanh.
Nhân dịp này, phái đoàn các nhà lãnh đạo doanh nghiệp Hoa Kỳ cũng đã đến Việt Nam.
Với mong muốn tìm cơ hội hợp tác sâu hơn với các doanh nghiệp Việt.
Sự kiện đánh dấu tầm quan trọng của Hoa Kỳ trong việc phát triển mối quan hệ thương mại với Việt Nam lên một tầm cao mới.